Xin kính chào quý vị và các bạn.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ từ đêm nay cho đến ngày mùng 3 tháng 9.
Sẽ có mưa rào và rông.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu vào khoảng thời gian chiều tối, đêm và sáng sớm.
Đặc biệt lưu ý là trong ngày mùng 2.
Cường độ mưa sẽ tăng hơn so với những ngày khác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
với lượng mưa là từ 30 cho đến 50 mm.
có nơi là trên 80 mm trong vòng 24 h.
Nhiệt độ cao nhất là 30 cho đến 33 độ.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa giảm hơn về cường độ và diện.
Vào ban ngày, nhiệt độ sẽ có xuống tăng nhẹ, trời có nắng.
Với nhiệt độ ban trưa ở ngưỡng là 32 cho đến 34 độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa tăng hơn.
Trong ngày mai, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa là từ 30 đến 50 mm.
có nơi là trên 80 mm trong vòng 24 h.
Sang ngày mùng 3, mưa sẽ giảm về cường độ.
Sau đó đến ngày mùng 4, mưa tiếp tục có xuống giảm hơn.
Chủ yếu xuất hiện tại vùng núi vào đêm và sáng trong thời đoạn ngắn.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ là từ 30 cho đến 33 độ.
Và tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ nay đến ngày mùng 4, ở phía nam khu vực này.
Sẽ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa là từ 40 cho đến 70 mm.
có nơi là trên 100 mm trong vòng 24 h.
Tập trung vào chiều tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại khu vực không quá cao.
Chỉ từ 30 cho đến 33 độ trong 2 ngày tới.
Và tăng nhẹ trong ngày mùng 4.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Thời gian mưa tập trung về chiều và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 30 cho đến 33 độ.
Phía Bắc có nơi cao hơn.
Ở khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của rãnh thấp.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam.
Nên sẽ có mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi có mưa ở mức là trên 70 mm.
Tập trung vào chiều tối.
Lưu ý sang ngày mùng 3, mùng 4.
Mưa sẽ có xu hướng tăng hơn về cường độ.
Ở trên toàn khu vực.
Cần đề phòng các hiện tượng cực đoan trong cơn rông.
Như là tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Ở ngưỡng là 28 cho đến 31 độ.
Và giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Nam Bộ cũng sẽ có mưa rông tăng cường.
Trong những ngày tới.
Cục bộ có nơi có mưa to và chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Là 30 cho đến 33 độ.
Và giảm xuống mức 29 cho đến 32 độ.
Trong 2 ngày tiếp theo.